Hút mỡ được coi là một cuộc đại phẫu thuật.
Không thể tránh khỏi những rủi ro có thể xảy ra.
Hiện chưa có số liệu thống kê về những rủi ro trong hút mỡ tại Việt Nam.
Nhưng nhiều chuyên gia y tế khuyên cáo.
Cần cân nhắc kỹ khi lựa chọn phương pháp này.
Nếu ca phẫu thuật hút mỡ không được thực hiện đúng quy trình.
Hoặc trình độ chuyên môn của bác sĩ không tốt.
Thì rất dễ gây nên những biến chứng không mong muốn.
Như sốc thuốc gây mê, gây tê.
Mất nước quá nhiều dẫn đến sốc.
Có thể bị tắc phổi do chất béo bị mất cân bằng.
Tràn dịch màng phổi.
Thực tế cho thấy.
Đã có nhiều trường hợp nguy hiểm đến tính mạng xảy ra.
Đối với các ca phẫu thuật hút mỡ.
Và hầu hết, nguyên nhân là do sai sót.
Trong kỹ thuật gây mê, gây tê.
Và cấp cứu không kịp thời.
Khi xảy ra biến chứng.
Trong cái quá trình phẫu thuật.
Đặc biệt là cái phẫu thuật hút mỡ.
Và tạo hình thành bụng này.
Thì chúng ta.
Đưa một cái lượng thuốc tê khá lớn vào cơ thể.
Điều lưu ý nhất là.
Chúng ta phải tính làm sao cái liều lượng nó phù hợp.
Để không gây ra.
Một cái quá trình ngộ độc thuốc tê.
Mà cái này là cái nguyên nhân.
Chúng ta hay gặp nhất.
Trong những cái tai biến và tạo hình thẩm mỹ.
Và hút mỡ thành bụng.
Hiện nay, quy trình cấp phép.
Và quản lý các thẩm mỹ viện liên quan đến 4 sở.
Gồm Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Y tế, Sở Thông tin và Truyền thông.
Và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sở Kế hoạch và Đầu tư là đơn vị cấp phép.
Sở Y tế quản lý chuyên môn.
Với những cơ sở thẩm mỹ có dịch vụ dao kéo.
Sở Thông tin và Truyền thông quản lý quảng cáo.
Trên các website.
Và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Lại là đơn vị tiến hành xử lý.
Khi có sai phạm ở biển, bảng quảng cáo.
Vai trò của các bên là rất rõ ràng.
Thế nhưng lại chưa có quy định cụ thể nào.
Để kiểm soát hoạt động liên kết.
Chính vì vậy.
Việc thanh kiểm tra về hoạt động liên kết.
Chưa thực sự được quan tâm.
Do người dân thiếu thông tin.
Đấy, thiếu thông tin.
Cho nên là khi mà nghe giới thiệu.
Thì nhất cộng thêm cái bản chất.
Người lao động chúng ta rất tin, rất dễ tin người.
Đấy là cái bản chất tốt.
Trong trường hợp cái thị trường nó trở lên là.
Nó không phù hợp.
Cho nên nhiều khi trả giá.
Và khi đã trả giá thì nó đã muộn.
Phải nói thế, đây là cái điều rất đáng tiếc.
Mức phạt chỉ từ 10 đến 15 triệu đồng.
Cho hành vi quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh không đúng.
Hoặc vượt quá quy định chuyên môn.
Nếu so với.
Số tiền của một ca hút mỡ.
Là không lớn.
Bởi vậy, sẽ rất nguy hiểm.
Nếu chỉ nghe lời giới thiệu mà quyết định sử dụng dịch vụ.
Với bất kỳ hoạt động xâm lấn nào.
Điều cần làm trước hết.
Là tham khảo tư vấn của người có chuyên môn.
Sau đó lựa chọn nơi được Bộ Y tế cấp phép.
Để thực hiện.